Sáng ngày 7 tháng 10 tại thành phố Cần Thơ, Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Phối hợp Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức tổ chức hội thảo hoàn thiện chính sách pháp luật.
Ứng phó với biến đổi khí hậu tại Việt Nam. Hội thảo đã thu hút gần 100 đại biểu là ủy viên.
Thường trực một số ủy ban của Quốc hội, các bộ ngành trung ương và địa phương.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng Luật Bảo vệ môi trường 2014 qua 5 năm triển khai thực hiện.
Ngoài những kết quả đạt được thì vẫn còn một số bất cập hạn chế như hành lang pháp lý cho hoạt động.
Ứng phó với biến đổi khí hậu cần được tiếp tục phát triển, hoàn thiện thông qua quy định cụ thể.
Trong một số lĩnh vực, khu vực còn mang tính tự phát. Mặt khác, các quy định về biến đổi khí hậu.
Trong luật bảo vệ môi trường chỉ tập trung vào khía cạnh thách thức mà chưa thể hiện được cơ hội.
Mà biến đổi khí hậu mang lại, bên cạnh đề xuất tiếp tục đầu tư, bảo đảm an toàn các hồ chứa nước.
Phát triển thủy lợi nâng cao khả năng tưới, tiêu nước cho các vùng thường xuyên bị hạn hán.
Úng ngập nặng, nhất là ở Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Cần hoàn thành việc điều tra và xây dựng bản đồ tài nguyên nước mặt và nước ngầm.